Chiều ngày 7 tháng 1, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Dẫn đầu đoàn công tác Trung ương làm việc với Tỉnh ủy Đồng Nai về tình hình thực hiện.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban Đảng Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận, đánh giá cao những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đồng Nai đạt được kể từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Đặc biệt, Đồng Nai là một trong hai tỉnh hoàn thành nhiệm vụ nông thôn mới đầu tiên của cả nước.
Đối với công tác xây dựng Đảng và xây dựng hệ thống chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai rút ra bài học đắt giá sau việc hàng loạt cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Của tỉnh mắc sai phạm đã bị thi hành kỷ luật, qua đó siết chặt lại đội ngũ.
Đồng chí nhấn mạnh trong bất cứ hoàn cảnh nào phải giữ nguyên tắc tập trung dân chủ.
Giữ vững quy chế làm việc đúng pháp luật, tất cả vì phát triển chung của địa phương và đất nước.